Chị Hương gọi điện xin chuộc lại máy thì Kiên ra giá là 2,5 triệu đồng.
Ngày 15 tháng 11, khi Kiên đến lấy tiền thì bị lực lượng công an bắt giữ cùng tang vật.
Tại cơ quan công an, Kiên khai nhận do không có tiền tiêu xài nên nảy sinh ý định cướp.
Đến thời điểm bị bắt, Kiên đã thực hiện hai vụ cướp được hai điện thoại và gần 200.000 đồng.
Với hành vi mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng, Phạm Thị Ngọc Bích.
Giám đốc doanh nghiệp nhà hàng Xuân Viên ở phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi đã bị công an thành phố Quảng Ngãi bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, Bích đã thừa nhận hành vi thành lập doanh nghiệp nhưng không có kinh doanh.
Mà sử dụng doanh nghiệp mua bán trái phép hóa đơn chứng từ cho trên 20 doanh nghiệp với số lượng gần 200 tờ hóa đơn.
Nhằm mục đích thu lợi bất chính, hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Lại thêm một vụ học viên cai nghiện bỏ trốn xảy ra tại Đồng Tháp vào khoảng 15 h 30 phút ngày 14 tháng 11.
Lợi dụng lúc đông người đang chơi thể thao, một số học viên đang cai nghiện tại Trung tâm Lao động Giáo dục Xã hội tỉnh Đồng Tháp.
Đã ùa nhau chạy ra khỏi trung tâm và móc nối với các đối tượng bên ngoài để lẩn trốn.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Đồng Tháp đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát cơ động, công an huyện Cao Lãnh, công an huyện Tháp 10.
Phối hợp với trại giam Cao Lãnh Bộ Công an hỗ trợ trung tâm truy bắt các học viên trốn khỏi trung tâm.
Sau 40 phút tìm kiếm, lực lượng chức năng đã phát hiện bắt giữ được 6 đối tượng, đưa về Trung tâm Lao động Giáo dục Xã hội.
Hiện tại tình hình tại trung tâm đã được ổn định và lực lượng chức năng đang tiếp tục truy bắt các đối tượng còn lại đang lẩn trốn.
Theo số liệu năm 2016 thì Lâm Đồng ước tính có hơn 153.000 hecta cà phê và hiện bắt đầu vào mùa vụ.
Và tình trạng hái trộm cà phê cũng thường xuyên diễn ra trong những năm qua.
Để đảm bảo an ninh trật tự, Công an tỉnh Lâm Đồng đã đồng loạt triển khai nhiều biện pháp.
Nhằm chủ động trong công tác này.
Mỗi khi vào mùa thu hoạch cà phê, nhu cầu về lao động mùa vụ tại các tỉnh Tây Nguyên tăng đột biến.
Chỉ riêng tại Lâm Đồng, vụ thu hoạch cà phê năm nay cần khoảng 20.000 lao động.
Do vậy hệ lụy về trật tự an ninh là điều đương nhiên.
Đây là điều mà tội phạm hình sự, ma túy lợi dụng đi thu hái cà phê để hoạt động.
Trước tình hình đó, ngay từ đầu mùa vụ, Công an tỉnh Lâm Đồng đã triển khai một cách quyết liệt đến cơ sở.
Thứ nhất là tham mưu cho cấp ủy chính quyền tổ chức phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ở các thôn.
Thứ hai là tăng cường kiểm tra quản lý nhân hộ khẩu, tăng cường tuần tra đêm, nhất là cái mùa vụ cà phê sắp tới này.
Đẩy mạnh các hoạt động mô hình phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, đặc biệt là cái mô hình đội tự quản ở các thôn.
Bên cạnh việc mở hội nghị quán triệt, triển khai văn bản.
Thì công an các huyện, thành phố đã thành lập các tổ công tác xuống địa bàn hướng dẫn phối hợp với lực lượng công an xã.
Làm tốt các biện pháp bảo vệ mùa vụ, kịp thời phát hiện, xử lý các vụ việc phức tạp có thể xảy ra trên địa bàn.
Nhất là các khu vực trọng tâm, trọng điểm, khu vực chuyên canh cây cà phê.
Công an huyện đã làm tốt công tác như vậy là phòng ngừa và quản lý người lao động tự do đến địa phương.
Kể cả những cái hộ gia đình có thuê.
Hồn vào từng đường kim mũi chỉ để cho ra sản phẩm may mặc tinh xảo.
Công việc hàng ngày của nghệ nhân Vũ Thanh Luân ở cái tuổi ngoại lục tuần.
Trong xưởng thêu đơn sơ của gia đình, ông đang hướng dẫn cho thế hệ trẻ.
Cách tạo ra những sản phẩm tinh xảo và đẹp đẽ bằng cái tâm của người làm nghề.
Đến nay, ông cũng không nhớ chính xác đã truyền dạy được cho bao nhiêu người.
Bao nhiêu nơi và cũng không nhớ mình đã bắt đầu đam mê nghề này.
Từ bao giờ.
Trong cái thời buổi mà kháng chiến chống Mỹ, dưới bom rơi đạn nổ.
Mà cái nghề thêu của làng Văn Lâm vẫn không ngưng nghỉ.
Thì đây là một cái mà sức sống của cái nghề thêu.
Chúng ta thấy rằng là nó rất là cần thiết.
Và đến giờ này thì cái nghề thêu vẫn được các cái thế hệ sau này duy trì và phát triển.
Hiện nay, ông Luân đang nghiên cứu kỹ thuật đưa thêu rua gen.
Một kỹ thuật đặc sắc riêng của làng nghề Văn Lâm lên các sản phẩm thời trang hiện đại.
Đây vốn là kỹ thuật được các nghệ nhân Văn Lâm truyền từ đời này qua đời khác.
Cần sự tỉ mỉ và khéo léo.
Thừa hưởng từ cha ông, ông Luân hiện đang lên kế hoạch truyền thụ lại tất cả những gì mình có.
Cho thế hệ sau để không bị mai một.
Cái nghề gen rua của làng Văn Lâm ấy, từ khi đó đến nay thì được người dân làng, những người thợ.
Vận dụng rất hết sức linh hoạt.
Kết hợp giữa những cái tinh hoa với cái kỹ nghệ gen rua của cha ông để lại.
Họ đã đưa vào cuộc sống bằng những cái sản phẩm mới, ví dụ như thời trang và các cái dạng túi xách.
Quần áo là có sự sáng tạo, có sự bắt nhịp với lại cái đời sống văn hóa hiện nay.
Bắt kịp xu thế thị trường cũng là cách mà nhiều làng nghề.
Đang vươn tới để tồn tại và phát triển, Văn Lâm cũng không phải ngoại lệ. Với lịch sử nghề thêu hơn 700 năm, hiện nay thôn Văn Lâm có khoảng gần 3.000 lao động làm nghề thêu và du lịch và 16 nghệ nhân cấp tỉnh. Hầu như nhà nào cũng có khung thêu, có lao động gắn bó với cái nghề truyền thống này, bất chấp một thực tế là nghề thêu đã không còn ở thời.
bắt kịp xu thế thị trường cũng là cách mà nhiều làng nghề đang vươn tới bắt kịp xu thế thị trường cũng là cách mà nhiều làng nghề đang vươn tới
để tồn tại và phát triển vân lâm cũng không phải ngoại lệ
với lịch sử nghề theo hơn bảy trăm linh năm hiện nay thôn vân lâm có khoảng gần ba lao động làm nghề theo và du lịch

bất chấp một thực tế là nghề theo đã không còn ở thời hoàng kim như xưa
thế mới biết đôi khi sự tồn tại của một làng nghề không phải chỉ nằm trong hai chữ mưu sinh

càng nhiều sản phẩm càng nhiều sự sáng tạo càng chứng tỏ sức sống hết sức mạnh liệt của một làng nghề
Năm nay, thầy giáo Ngô Mạnh Cường, giáo viên trường.
các cơ sở sản xuất hầu hết đã dần chuyển sang làm hàng theo pha ruột
các cơ sở sản xuất hầu hết đã dần chuyển sang làm hàng theo pha ruột
Khen thưởng được cấp ủy chính quyền địa phương đánh giá cao. Và ngay sau đây mời quý vị và các bạn cùng gặp gỡ với thầy Cường qua phóng sự sau đây.
Theo chân thầy giáo Ngô Mạnh Cường, chúng tôi tìm tới ngôi nhà mới được xây dựng của gia đình ông Trần Gia Sản ở thôn Vĩnh Hạ, xã Sơn Công, huyện Ứng Hòa.
Đều đã ở tuổi 80, ông Sản cùng vợ hàng ngày vẫn phải chăm sóc con trai bệnh tật cùng hai cháu nhỏ.
Trước đây, cả nhà phải sống trong căn nhà cũ có nguy cơ sập bất cứ lúc nào.
Thì nay nhờ sự kêu gọi giúp đỡ của thầy Cường, căn nhà khang trang này.
Đã được xây dựng trở thành mái ấm của cả gia đình.
Sau đây là một số thông tin về tình hình giao thông trong 24 giờ qua.
Mới đây trên tuyến đường quốc lộ 51 thuộc địa bàn huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm chiếc xe đầu kéo bị hư hỏng nặng.
Vào thời điểm xảy ra tai nạn, chiếc xe đầu kéo mang biển kiểm soát 51C 67249.
Chở theo một cuộn thép nặng hàng chục tấn lưu thông trên quốc lộ 51 theo hướng từ Vũng Tàu đến Đồng Nai.
Khi đến ngã ba Việt Kiều thuộc huyện Tân Thành thì bất ngờ cuộn thép trên xe lao về phía trước đè bẹp cabin.
Rồi rơi xuống đường khiến nhiều người đi đường hoảng loạn.
Tài xế may mắn thoát nạn nhưng chiếc xe đã bị hư hỏng nặng, giao thông bị ùn tắc nghiêm trọng.
Phải mất gần 3 giờ đồng hồ hiện trường vụ tai nạn mới được xử lý xong.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã xảy ra trên 100.
Vụ tai nạn giao thông làm chết 40 người và bị thương 179 người, trong đó nguyên nhân là do rượu bia chiếm gần 50%.
Điều này không chỉ gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự giao thông nói chung.
Mà còn tạo nên tâm lý lo lắng cho người dân mỗi khi tham gia giao thông.
Và trước thực trạng này, Công an tỉnh Yên Bái đã chủ động tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương tổ chức hàng trăm buổi tuyên truyền cho người dân ký cam kết.
Không vi phạm luật giao thông, từ đó cũng đã phần nào kiềm chế tình trạng tai nạn giao thông do sử dụng rượu bia.
Tuy nhiên, chỉ cần mỗi người dân khi tham gia giao thông phải tự nâng cao nhận thức.
Và tuân thủ nghiêm ngặt các quy định của pháp luật.
Thì chắc chắn tai nạn giao thông sẽ được kiềm chế, góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, việc bổ sung thêm làn cân xe tại các trạm thu phí.
Để tăng cường kiểm soát tải trọng xe trên tuyến đường cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Là cần thiết, góp phần bảo vệ kết cấu hạ tầng an toàn giao thông.
Theo đó, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã đề nghị Tổng công ty Phát triển Hạ tầng và Đầu tư Tài chính Việt Nam.
Tiếp tục thực hiện chủ trương của Chính phủ, Bộ Giao thông Vận tải về công tác kiểm soát tải trọng xe.
Cùng với đó, phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức đánh giá lại hiệu quả của hệ thống cân.
Đã được lắp tại các trạm thu phí, đồng thời làm việc với Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Để thống nhất về mô hình công nghệ của hệ thống cân bổ sung trước khi triển khai thực hiện.
Đảm bảo hiệu quả, tránh lãng phí nguồn vốn đầu tư, trình tự thủ tục về đầu tư bổ sung thêm.
Các làn cân thực hiện theo các quy định hiện hành.
Các vướng mắc trong quá trình kiểm soát tải trọng xe, Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Sẽ tập hợp làm việc với Cục Đăng kiểm Việt Nam và các cơ quan liên quan để giải quyết theo quy định. Thưa quý vị và các bạn, được thi.
Công từ năm 2012, nhưng đến nay cây cầu và tuyến đường giao thông tại xóm 8 xã Định Hóa, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Vẫn chưa hoàn thành và điều này tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Ảnh hưởng tới quá trình phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Năm 2012, tuyến đường liên xã của địa phương được triển khai xây dựng theo dự án nâng cấp mở rộng đường tránh quốc lộ 12B.
Cây cầu cũ nằm trên đoạn đường này mặc dù vẫn đảm bảo việc đi lại hàng ngày của người dân trong xã.
Cũng như một số xã lân cận, nhưng do tuyến đường mới được mở rộng hơn đường cũ.
Nên cầu cũng phải phá đi để thi công cầu mới cho đồng bộ với tuyến đường.
Thế nhưng gần 4 năm đã trôi qua, nhưng đến nay cây cầu trên địa bàn xóm 8 vẫn thi công dang dở.
Ảnh hưởng đến đời sống của nhân dân.
Quá trình thi công cầu mới, đơn vị thi công đã bắc một chiếc cầu tạm ngay bên cạnh cầu cũ.
Phục vụ việc đi lại của người dân.
Theo phản ánh của người dân nơi đây thì cây cầu tạm này đã xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông.
Đặc biệt là vào buổi tối, vì tại đây không có hệ thống điện chiếu sáng.
Không có biển cảnh báo, cầu lại cua gấp, lòng cầu hẹp và không có lan can. Cầu thì đang hẳn hoi mà phá ra từ 2012 ra tưởng là tu sửa luôn cho chúng tôi mà chưa tu sửa luôn được thì để chúng tôi ảnh hưởng. Ảnh hưởng rất lớn đến vấn đề thứ nhất.
Các về giao thông, người ta đi lại là ngã với lại liên tục ngã. Những người già là đi hoàn toàn là cứ phải bò với rờ rờ, đèn điện thì không có, cho nên là cứ phải mà 4 năm nay chúng tôi phải gian khổ cái cầu này rồi. Cho nên là chúng tôi chỉ mong làm sao mà được huyện để tỉnh làm cho chúng tôi đi sớm cho được ngày nào là chúng tôi tốt ngày ấy. Cầu trên địa bàn xóm 8 thi công dang dở không chỉ tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Mà còn gây ô nhiễm môi trường, bởi hiện tại nơi đây đang dần trở thành nơi đổ rác của người dân.
Cùng với đó, việc mở cây cầu tạm này đã gây ách tắc dòng chảy của hệ thống kênh cấp 3.
Dài hơn 2 km. Đây là con kênh dẫn nước từ sông Sẻ phục vụ tưới tiêu cho toàn bộ diện tích nông nghiệp.
Của địa phương và các xã Định Hóa, Kim Tân, Văn Hải. Dòng chảy để cho sản xuất nông nghiệp thì hiện nay là ách tắc ô nhiễm môi trường của cái khu dãy, cái khu dân ở.
Không chỉ ảnh hưởng đến sản xuất nông nghiệp mà việc ách tắc dòng chảy còn gây ô nhiễm môi trường.
Khiến đời sống của các hộ dân liền kề dự án.
Gặp nhiều khó khăn, một số hộ kinh doanh ẩm thực đã phải đóng cửa. Từ ngày mà bị ách tắc cái đường này để làm cầu ấy, là mấy năm nay là coi đây nhà tôi đang buôn bán như vậy tự dưng là không có khách.
Cùng với cây cầu thì tuyến đường liên xã của địa phương.
Cũng trong tình trạng thi công dang dở khiến việc đi lại của nhân dân gặp nhiều khó khăn.
Nhiều đoạn mặt đường trũng sâu tạo thành những ổ voi rất lớn.
Để giảm bớt khó khăn giúp nhân dân đi lại được thuận tiện.
Chính quyền địa phương đã phải trích kinh phí để tu bổ cầu tạm và đường giao thông. Xe cộ qua lại để cầu nó sụt lún, chúng tôi đã phải là đầu tư đổ thêm đá vào để cho đảm bảo cho nhân dân đi lại. Nhưng mà cũng không không cũng chỉ được một vài ngày, hoặc là nếu như nhất là về mùa mưa chỉ được một tháng là.
Trước tình trạng trên, chính quyền địa phương và người dân đã nhiều lần đề xuất kiến nghị với các cấp có thẩm quyền.
Nhưng tình trạng trên vẫn chưa được giải quyết.
Đến bao giờ đường và cầu xóm 8 xã Định Hóa sẽ tiếp tục được thi công?
Để người dân không phải lo ngại mỗi khi qua khu vực này.
Tỷ đồng là số tiền đầu tư.
Để thi công hạng mục bổ sung tuyến đường cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Có tổng chiều dài 25 km, mở rộng từ hai làn xe lên 4 làn xe.
Dự kiến hoàn thành trước ngày 1 tháng 7 năm 2020.